Sau nhiều lần mật phục, lực lượng bảo vệ rừng cùng cơ quan chức năng của thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa triệt phá một nhóm ngang nhiên cưa hạ cây rừng phòng hộ, khu vực giáp ranh giữa xã Tà Nung Đà Lạt và xã Mê Linh, huyện Lâm Hà, Lâm Đồng.
Mất hơn 1 giờ đồng hồ, vừa đi xe máy vừa đi bộ qua ba quả đồi, chúng tôi mới tiếp cận được hiện trường vụ cưa xẻ gỗ trái phép này.
Trên đường đi có nhiều xúc gỗ bỏ lại bên đường, những gốc cây lớn đã khai thác khá lâu và những gốc cây còn đang chảy nhựa.
Chiều tối ngày 9 tháng 8, lực lượng Ban Quản lý rừng Lâm Viên, hạt Kiểm lâm Đà Lạt, công an và chính quyền xã Tà Nung cùng nhóm nhận khoán bảo vệ rừng đã mật phục, bắt quả tang một số đối tượng đang cưa xẻ và vận chuyển gỗ ra khỏi rừng.
Tuy nhiên, khi bị phát hiện, nhiều đối tượng đã tháo chạy, bỏ lại các hộp gỗ và xe máy. Một đối tượng đã bị bắt giữ.
Chiều ngày 10 tháng 8, đoàn liên ngành của thành phố Đà Lạt đã tiếp cận hiện trường vụ triệt hạ cây rừng tại tiểu khu 161 lâm phần do Ban Quản lý rừng Lâm Viên quản lý.
Thuộc xã Tà Nung, thành phố Đà Lạt. Nhiều hộp gỗ đã được đóng móc sắt để sẵn sàng kéo ra khỏi rừng.
Ngoài lượng gỗ vừa được cưa xẻ này, xung quanh còn rất nhiều gốc cây lớn vừa bị cưa hạ, mỗi gốc cây có đường kính trung bình khoảng 40 đến 50 cm.

Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra mở rộng và lực lượng chức năng đang truy lùng những đối tượng lẩn trốn.